hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chuyên gia nói gì?
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ít phút tới, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Dự phòng Bộ Y tế sẽ phân tích sâu hơn về vấn đề này.
Sau thời gian theo dõi và lập án đấu tranh vào tối ngày 13 tháng 3.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa đã phá chuyên án.
Và bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga, trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Đang bán trái phép chất ma túy và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra, thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường.
Các điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước rồi giao hàng.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn, công an thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Với tinh thần tấn công quyết liệt với tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh.
Vào tối ngày 13 tháng 3, Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án bắt quả tang Phạm Thị Nga.
Đang thực hiện hành vi phạm tội và thu giữ toàn bộ số ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng Phạm Đức Lộc sinh năm 1998.
Trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, có hành vi trộm cắp tài sản cho công an huyện Cao Lộc.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn phát hiện đối tượng.
Nam giới có điều khiển chiếc xe mô tô không gắn biển kiểm soát và có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai là Phạm Đức Lộc, chiếc xe máy đang điều khiển là lấy trộm.
Tại khu vực tổ 5 khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc. Do có chìa khóa cắm trên xe.
Và không có người trông coi.
Trong khi điều khiển xe mô tô đi tìm chỗ bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bản thân Lộc đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tại tỉnh Bến Tre, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Châu Thành đã tiến hành.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với 17 đối tượng có hành vi tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 2 tại khu công nghiệp An Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 20 tháng 2, trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực khu công nghiệp An Hiệp.
Công tác thuộc công an huyện Châu Thành và công an các xã trên địa bàn phát hiện nhóm thanh thiếu niên.
Gồm cả nam lẫn nữ với 15 xe mô tô tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Vi phạm luật giao thông đường bộ như không có gương chiếu hậu, không gắn biển số theo quy định.
Tự ý thay đổi màu sơn không đúng với đăng ký xe, tự ý thay đổi máy và hình dáng kết cấu của xe.
Với các lỗi vi phạm như trên, 17 trường hợp đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là 19 triệu 500 nghìn đồng, tịch thu một xe gắn.
Tịch thu một xe máy hai bánh.
Thưa quý vị, trước những hành vi thủ đoạn phạm tội mới của nhiều đối tượng.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai rất nhiều kế hoạch tấn công tội phạm.
Để phù hợp với tình hình mới, trong đó có sự thay đổi về phương thức hoạt động của lực lượng 141.
Thay vì đứng tại chốt như trước, các tổ công tác hoạt động mở rộng với hình thức hóa trang.
Sử dụng phương tiện cá nhân, chủ động tuần tra trên đường nhằm đáp ứng tốt nhất.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ.
Trên tuyến đường Lạc Long Quân, Xuân La, Xuân Đỉnh, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện.
Các nhóm thanh thiếu niên tụ tập như thế này, mang theo kéo sắt trong cốp xe.
Khi điều khiển phương tiện là xe phân khối lớn nhưng không tuân thủ các quy định về luật an toàn giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra hành chính, thanh niên này cho biết có nhận thức được hành vi của mình.
Tuy nhiên vẫn trả lời một cách vô tư.
Thế bình thường mình có hay đi bốc đầu lạng lách như vậy không?
Ít khi ạ, xe tốn xăng em mới mua.
Thế sao mình lại phải che biển số của xe mình lại?
Các anh bảo che thì em cũng chỉ biết là che lại thôi chứ em không biết làm gì.
anh nào bảo che
Trên các diễn đàn ấy ạ.
Tổ công tác sẽ dừng kiểm tra các trường hợp mà khi tham gia giao thông là vi phạm.
Thì qua đánh giá của cá nhân cũng như là cũng tổ công tác.
Thì là đây là một hình thức.
Mới cũng như là khi mà tập trung xử lý thì cũng là mang tính chất là tuyên truyền.
Cũng như là xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển mô tô mà không chấp hành luật giao thông.
Đặc biệt trong thời điểm cuối tuần vừa qua.
Trên các tuyến phố địa bàn nội thành cùng bốn quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Ba Đình.
Liên tiếp các nhóm thanh niên có dấu hiệu đua xe gây dối trật tự công cộng như thế này xuất hiện.
Trong đó nhiều thanh thiếu niên có hành vi tháo biển số xe hoặc mang theo hung khí khi tham gia giao thông trên đường.
Ngay lập tức tổ liên ngành mặc thường phục đã phát hiện kiểm tra.
Người vi phạm mà mang theo những cái quy định của pháp luật cấm.
Thì chúng tôi sẽ bàn giao về công an phường sở tại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài những cái chuyên trách hóa trang để mà thực hiện nhiệm vụ phòng chống vào cái nhóm đối tượng thanh thiếu niên như thế này.
Chúng tôi cũng tiếp tục tập trung triển khai ở các nhóm đối tượng là có biểu hiện vi phạm về pháp luật.
Chỉ trong vòng 4 đêm từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 13 tháng 3.
Đối tượng có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông bị phát hiện, chặn giữ, tạm giữ 204 phương tiện vi phạm.
Lực lượng 141 xác định rõ từ những đối tượng đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự đến những đứa trẻ vị thành niên.
Đều phải tiến hành đầy đủ các thủ tục tố tụng, làm tài liệu chứng cứ.
Để xử lý nghiêm.
Cho lần tái phạm nếu có. Hóa trang tuần tra cơ động và sử dụng thiết bị điện tử hiện đại để ghi hình.
Vi phạm của đối tượng sẽ được lực lượng 141 thu thập, tập hợp một cách đầy đủ nhất.
Để bàn giao cho công an cơ sở lưu giữ hồ sơ đấu tranh.
Trong phần tiếp theo, cần có chính sách và mô hình quản lý cụ thể và phù hợp khi cho phép F0, F1 đi làm trực tiếp. Đề nghị kiểm.

trong phần tiếp theo cần có chính sách và mô hình quản lý cụ thể và phù hợp khi cho phép f đi làm trực tiếp
Còn F1 được phép tham gia các công việc trực tiếp và trực tuyến.
Trước thực trạng thiếu trầm trọng lao động, đề xuất này đang nhận được sự ủng hộ đến từ khối doanh nghiệp sản xuất trực tiếp.
Nhiều dây chuyền của công ty này đã phải ngừng hoạt động từ đầu Tết đến nay.
Hơn 400 người trong tổng số 1.000 công nhân tại nhà máy này đã nghỉ việc vì số F0 tại các xưởng tăng đột biến.
Tình trạng F tăng cao từ đầu Tết, chúng tôi thực sự rất lo lắng.
Nếu như tình trạng này kéo dài thì doanh nghiệp sẽ bị thiệt hại vô cùng lớn khi không thể kịp sản xuất các đơn hàng đã ký với đối tác.
Hiện nhiều doanh nghiệp đã lên sẵn phương án nếu các F1 đi làm có thể hỗ trợ chi phí xét nghiệm vào các ngày trong tuần.
Để đảm bảo an toàn, quản lý chặt chẽ, sắp xếp khu vực ăn uống riêng biệt.
Bây giờ trong cái bối cảnh hiện nay, nếu chúng ta vẫn duy trì cái chế độ về sử dụng lao động liên quan đến cái bệnh Covid 19 vẫn áp dụng như.
Thì nó không phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Cho nên tôi cho rằng cái đề xuất này của Bộ Y tế là hoàn toàn phù hợp.
Và đây là cái kinh nghiệm của nhiều nước trên thế giới mà họ đã áp dụng.
Trên thực tế những ngày qua, UBND tỉnh Long An đã ban hành quy định tạm thời các trường hợp F0, F1 không triệu chứng.
Được đến cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp làm việc đã giúp giải quyết cấp bách vấn đề thiếu hụt nguồn cung lao động.
Và giải quyết tất cả các công việc trong cơ quan hành chính nhà nước.
Quy định tạm thời này nhận được sự đồng thuận cao từ doanh nghiệp và người lao động.
Theo thăm dò dư luận và ý kiến từ các doanh nghiệp thì tất cả đều đồng thuận rất là cao.
Và ngay cả cơ quan nhà nước thì đồng chí bí thư Tỉnh ủy, đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh dẫn đến cơ quan làm việc.
Để giải quyết yêu cầu công việc bình thường hàng ngày.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình để có những sự điều chỉnh phù hợp.
Vì đây là cái văn bản chúng ta là thí điểm thực hiện trong giai đoạn hiện nay.
Để đạt được mục tiêu kép là kiểm soát dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Thì chính sách cần phải linh hoạt và điều chỉnh sát với thực tiễn.
Cụ thể, F0, F1 nếu được đi làm vẫn phải thực hiện 5K tối đa để kiểm soát sự lây nhiễm, giảm sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Bộ Y tế cho hay là cho đến nay dịch bệnh đã cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Và tất cả các địa phương đều đã chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Theo.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Vì vậy mà đề xuất cho F0 không triệu chứng và F1 đi làm trực tiếp đang được đánh giá.
Là phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Vậy cụ thể đề xuất này là như thế nào?
Các chuyên gia nói gì về đề xuất này?
Trong một vấn đề và chính sách ngay sau đây, chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế để cùng tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga đã nhận lời tham gia với chương trình.
Và thưa ông, như chúng ta đã biết đó là Long An đã thực hiện là cho F0 và F1 đi làm.
Và khi quyết định này được đưa ra thì đã nhận được cái sự đồng thuận rất lớn từ phía các doanh nghiệp cũng như là người lao động.
Thế nhưng ở góc độ là một chuyên gia y tế thì ông có đánh giá như thế nào về quyết định này của tỉnh Long An nói riêng?
Cũng như là đối với đề xuất trước đó của Bộ Y tế đó là cho F0 không triệu chứng và F1 được đi làm trực tiếp ạ.
Thì tôi đánh giá cao cái đi tiên phong này của tỉnh Long An.
Bởi vì ở đây là họ đã phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Vì chúng ta biết rằng.
Mà bây giờ mà cái F1.
Kể cả F0.
Mà ở nhà trong cái điều kiện dịch đã lây lan ra môi trường như hiện nay.
Thì cũng rất khó mà đảm bảo được tiến trình của sản xuất.
Cũng như mọi công tác hoạt động của cơ quan, của doanh nghiệp.
Và chúng ta biết rằng không phải tất cả ai là F1 rồi cũng thành F0.
Nếu mà chúng ta tạo điều kiện để mà F1, F0 không có tiếp xúc.
Và đảm bảo được không lây bệnh ra cộng đồng.
lấy bệnh ra cộng đồng
Cho những người khác trong đơn vị.
Thì hoàn toàn có thể đảm bảo được công việc mà họ vẫn đi làm.
Tuy nhiên là khi thông tin này đưa ra.
Thì cũng đã dẫn đến ít nhiều những lo ngại là.
Việc ồ ạt đi làm thì có thể dẫn tới vấn đề là khó có thể kiểm soát được dịch bệnh.
Tôi cho sự lo sợ đấy cũng không có căn cứ.
Bởi vì bây giờ tình hình dịch đã lây lan ra trong cộng đồng.
Nên thậm chí nếu mà họ không nói thì cũng chả biết họ F0 F1.
Nếu mà chúng ta càng cấm đoán.
Càng có những biện pháp không cho họ đi làm.
thì họ không khai báo cho họ đi làm
thì họ không khai báo nữa
Thì chúng ta có thể mạnh dạn cho các f0.
Không, một số ngành mà có thể đảm bảo được cái điều kiện.
Về sức khỏe của họ, với điều kiện không lây lan dịch bệnh.
Thì vẫn làm được. Tôi chẳng hạn như công nhân đi đào mỏ cao su.
Họ đi trong rừng cao su thì họ liên quan gì đến người khác.
Mà không cho họ đi làm, mày bắt họ ở nhà làm gì?
Nếu mà chúng ta không có một cái hướng dẫn chính thức.
Không có quy định chính thức thì những người này không được ra khỏi nhà.
Mà đi ra không đi ra khỏi nhà thì có thể là bị xử phạt.
Hoặc là họ bị phê bình.
Cho nên phải có những cái hướng dẫn.
Cụ thể hơn.
Để cho F0, F1 đi làm.
Có lẽ là cái khái niệm không triệu chứng ở đây cũng phải được làm rõ phải không ông?
Bộ Y tế đã có cái hướng dẫn.
Thế nào là F0 không triệu chứng?
Tức là những người mà có dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nhưng mà họ là có nhịp thở là dưới 20 lần một phút.
Và nồng độ oxy trong máu SpO2 là trên 96.
Thì những người đấy.
thì có như là những người đó
Những người mà gọi là F0 không triệu chứng.
Tuy nhiên thì cái việc này là cũng có thể là giữa y tế và giữa cá nhân.
Cá nhân họ có thể thực hiện được cái việc đó.
Nhưng mà họ khai báo việc có F0 không triệu chứng.
Và bên y tế thì cũng có thể thực hiện được cái khám đo.
Nhưng mà thực tế thì trên tinh thần tự nguyện là chính.
Bởi vì những cái người F0 không triệu chứng này.
Họ phải ký cam kết và cam đoan chịu trách nhiệm về sức khỏe của họ.
Thì họ mới được đi làm.
Có lẽ là người lao động là chủ thể phải cần phải có cái ý thức là hiểu về cái tình trạng bệnh của mình.
Cũng như là cơ quan doanh nghiệp cũng phải xác nhận được cái điều này, phải không ông?
Và trong cái tình hình hiện nay thì chúng ta cần có những cái sự nới lỏng hơn.
Để cho người lao động có thể trực tiếp đi làm.
Tuy nhiên chúng ta nới lỏng nhưng vẫn phải có kiểm soát chứ không phải thả lỏng, phải không ạ?
Như vậy ông có những cái lưu ý gì đối với các doanh nghiệp, các cơ quan công sở?
Trong vấn đề là ngăn ngừa dịch bệnh có thể lây lan.
Nếu như mà để các f không triệu chứng và F1 đi làm trực tiếp.
Trước hết họ phải tham vấn ý kiến của y tế.
Tức là y tế cơ quan, y tế xí nghiệp hoặc y tế ở đấy hoặc là các chuyên gia.
Để họ xây dựng được cái phương án đi làm F1, F0.
Và họ phải được cái phê duyệt cái phương án đấy.
Trong đó có những cái chi tiết cách ly như thế nào, đi làm như thế nào.
Trên đường đi làm như thế nào, đến cơ quan đoạn đơn.

Và họ có thể.
Phê duyệt cái đó.
Và giao nhiệm vụ cho bên y tế, cho bên quản lý xí nghiệp cũng như giao trách nhiệm cho từng cá nhân.
Tuy nhiên là mỗi một đơn vị thì có một điều kiện hoàn toàn khác, nhưng mà mục tiêu cơ bản là vừa đảm bảo được sản xuất và vừa phòng chống được bệnh.
Thế còn đối với người lao động là những F0 không triệu chứng và F1 thì cần phải lưu ý những gì?
Khai báo trung thực và có thậm chí họ có thể là xét nghiệm, tự xét nghiệm nhanh để biết được tình trạng của mình.
Và họ phải có bảo vệ sức khỏe cho những người khác.
Chẳng hạn trên đường đi làm thì họ phải đi bằng phương tiện riêng, họ phải đeo khẩu trang.
Đến nơi đi làm thì họ phải thông báo cho những cái người xung quanh tôi là F1 đây, tôi là F0 đây.
Và họ xin được làm việc trong những cái điều kiện mà để tránh lây lan cho người khác.
Và họ phải giữ cho người khác và giữ cho người nhà và giữ cho cộng đồng.
Trên thực tế thì chúng ta có thể hiểu là tại các cơ quan doanh nghiệp thì các F0 không triệu chứng.
Cũng như là các F1 có lẽ là có thể đi làm từ lâu rồi.
Nếu như mà các cơ quan có thể xây dựng được cái phương án phòng ngừa dịch bệnh.
Cũng như là tạo được cái điều kiện làm việc trực tuyến cho người lao động.
Thế nhưng mà một khi chủ trương và đề xuất này trở thành quy định thì lại là một việc khác.
Thì lúc đó chúng ta cần một bộ tiêu chí về điều kiện làm việc cụ thể cho các F cũng như là F1 phải không ạ?
Người lao động là họ sợ nhất là bị trừ lương, không được có lương.
Cho nên là họ đi làm thì họ vẫn cố đi làm.
Nhưng mà nếu mà họ cố đi làm trong cái tình trạng sức khỏe không đảm bảo thì có thể lây lan ra bệnh tật.
Hoặc là bản thân họ có thể có những cái triệu chứng nặng và dẫn đến hậu quả lâu dài cho sức khỏe của họ.
Cho nên những cái tiêu chí, những cái quy định thì cũng phải cả hài hòa giữa người lao động và cơ sở sản xuất.
Và như tôi đã nói là phải có cái sự thống nhất giữa cơ quan y tế, giữa người lao động và giữa cơ quan quản lý sản xuất.
Rõ ràng là chúng ta thấy là từ khi dịch bệnh xuất hiện thì cả nước đã thực hiện, các ban ngành đã thực hiện rất nhiều các cái biện pháp nới lỏng để có thể vừa phòng chống được dịch bệnh này, vừa có thể đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Và mong rằng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có thêm nhiều biện pháp nới lỏng nữa.
Tuy nhiên là sẽ có những cái điều kiện thống nhất xuyên suốt và chặt chẽ để chúng ta có thể đảm bảo được các cái thành quả phòng chống dịch trong thời gian vừa qua.
phải không ạ
Một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình.
Thưa quý vị, đề xuất các trường hợp F0, F1 được tham gia làm việc trong thời gian cách ly và đây được cho là giải pháp phù hợp trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp công sở thiếu nhân lực trầm trọng, dẫn đến nguy cơ đứt gãy sản xuất, làm chậm tiến trình phục hồi kinh tế.
Và việc này không chỉ đáp ứng yêu cầu công việc hàng ngày của doanh nghiệp, đơn vị mà còn vì nhu cầu của những F0, F1 tiến tới những hoạt động bình thường mới.
Trong quá trình chờ đề xuất thông qua thì Bộ Y tế cần tiếp tục nghiên cứu các giải pháp, các tiêu chí để F0, F1 đi làm.
Đúng luật lao động, luật bảo hiểm trên tinh thần không cầu toàn, không nóng vội, bám sát tình hình để tiếp tục rút kinh nghiệm, điều chỉnh phù hợp mà Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu tại cuộc họp mới đây về phòng chống dịch COVID-19.
Và tiếp nối sau đây mời quý vị cùng theo dõi những chính sách mới đáng chú ý.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn mới về quản lý tại nhà.
Đối với người mắc COVID-19, một trong những nội dung mới đáng chú ý là F0 có thể được ra khỏi nơi cách ly nhưng phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách.
Nơi cách ly ở đây là phòng trong căn nhà, có nghĩa là F không được ra khỏi nhà.
Cùng với đó, nhà chức trách cho phép người dân tự xác định mắc COVID-19 bằng xét nghiệm nhanh thay vì nhân viên y tế thực hiện hoặc giám sát từ xa.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản.
Gửi Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc Việt Nam mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương sửa đổi các quy định yêu cầu đối với khách du lịch nhập cảnh cho phù hợp với tình hình mới.
Gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trước ngày 15 tháng 3 để tổng hợp hoàn thiện và công bố theo thẩm quyền.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quan tâm chỉ đạo Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và các bộ ngành liên quan có giải pháp quản lý, kiểm soát hiệu quả giá cả hàng hóa dịch vụ khi thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu, hạn chế tình trạng ăn theo giá xăng dầu như hiện nay để trục lợi, quan tâm có biện pháp hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp. Mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo. Thưa quý vị, trong mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân Online có đăng tải bài viết nhan đề tái diễn luận điệu sai lệch về phòng chống Covid-19 trong giai đoạn mới. Nội dung bài viết đề cập đến việc mặc dù không nắm rõ chính sách phòng chống dịch Covid-19 của Đảng, Nhà nước ta cũng như không tham gia đóng

gửi bộ văn hóa thể thao và du lịch trước ngày mười năm tháng ba để trục lợi quan tâm có biện pháp hỗ trợ cho người dân doanh nghiệp